Để chuẩn bị cho thời khắc chuyển giao giữa năm 2017 và năm mới 2018, nhiều sự kiện văn hóa, hoạt động xã hội đã được tổ chức tại trung tâm Hà Nội, thu hút đông đảo sự quan tâm của người dân trong và ngoại thành thủ đô.
Ngay từ tối, hàng chục ngàn khán giả đã có mặt tại khu vực trung tâm tham gia các chương trình nghệ thuật nằm trong chuỗi sự kiện đếm ngược chào năm mới với nhiều thể loại nhạc khác nhau, quy tụ sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng trong và ngoài nước.
Bên cạnh đó, được triển khai từ nhiều tháng trước, nhiều tuyến phố tại Hà Nội đều được trang hoàng lung linh, rực rỡ, mang lại bầu không khí ấm áp nhưng vẫn không kém phần vui tươi cho người dân thủ đô.
Dọc các tuyến phố Lý Thái Tổ, Đinh Tiên Hoàng, Tràng Thi, người dân không khó để nhận ra những hình ảnh quen thuộc như Khuê Văn Các, cánh chim Hòa Bình, hoa đào, hoa mai vốn là biểu tượng của mảnh đất Hà Thành lại tiếp tục được sáng đèn mỗi dịp Tết đến xuân về.

trong năm hai nghìn mười tám em sẽ mong chờ điều gì
Là em đến phố đi bộ và nhất là trong ngày giao thừa này, em thấy ở đây là rất là sôi động, nhiều người ở đây tấp nập, ở đây là rất nhiều cái.
Em chưa từng thấy như mấy bóng Galaxy ạ, em chưa thấy. À, ở đây ạ, ở đây em rất rất là vui. Thế trong năm 2018 thì em mong muốn cái điều gì cho mình và cho gia đình?
Em mong muốn là thứ nhất là về học tập thì em muốn được kết quả cao trong học kỳ 2. Và em muốn em có một thành tích tốt khi thi ở cấp bạ.
Tôi hy vọng sẽ có thêm nhiều tình cảm tốt đẹp.
Những chuyến du lịch vui vẻ với bạn bè.
Tôi yêu quang cảnh và con người Hà Nội.
Tôi hy vọng sự bình yên và một cuộc sống nhiều trải nghiệm hơn.